Trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, tình trạng mất cắp thiết bị điện.
Đặc biệt là các thiết bị trăng chống trụ điện cao thế diễn ra rất phức tạp.
Thực trạng trên đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng cũng như đơn vị chủ quản.
Để đảm bảo an toàn lưới điện quốc gia, nhất là trong mùa mưa bão.
Đây là 4 vị trí cột 110 kV đoạn đi qua thị trấn Lao Bảo.
Từ vị trí cột 229 đến vị trí cột 232, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện.
Có đến 70 thanh rằng và 140 bu lông bị kẻ gian tháo gỡ.
Các đối tượng trộm cắp thiết bị điện thường hoạt động vào ban đêm rất tinh vi và nhiều thủ đoạn.
Với các thời điểm khác nhau nên gây rất nhiều khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Đa số các cái trụ điện cao thế thì nó nằm khá xa khu vực dân cư.
Việc phát hiện cái thời điểm mất trộm cũng chưa kịp thời.
Dấu vết còn như nguyên trạng, phát động cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc và tố giác tội phạm.
Tại cộng đồng dân cư tại địa phương cũng chưa thực sự là tốt lắm.
Vụ mất cắp 70 thanh giằng nói trên là vụ mất cắp thứ hai xảy ra tại thị trấn Lao Bảo trong năm 2019 này.
Từ năm 2018 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra 9 vụ mất cắp thiết bị điện.
Ước tính thiệt hại khoảng 200 triệu đồng.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục chỉ đạo công an thị trấn bảo vệ dân phố.
Tăng cường cái nghiệp vụ, tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát địa bàn.
Để trấn áp các loại tội phạm. Chúng tôi thứ nhất là tăng cường cái thời lượng kiểm tra, phối hợp với các cái địa phương sẽ có ký kết cùng nhau bảo vệ cái lưới điện, tăng cường biện pháp về kỹ thuật, hàn dính các cái thân với nhau, sử dụng flycam để bay kiểm tra.
Vấn đề mất cắp thiết bị điện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị thời gian qua đã tạo nên mối nguy hiểm khôn lường.
Nếu các cột điện cao thế 110 kV này bị đổ.
Vì vậy đòi hỏi các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị cần tăng cường phối hợp đấu tranh.
Làm rõ và xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Mỗi khi có sự cố xảy ra tại đường dây 110 kV từ thành phố Đông Hà đi thị trấn Lao Bảo.
Thì nguồn điện cung cấp cho cả khu vực phía Tây của tỉnh Quảng Trị và nước bạn Lào sẽ bị mất.
Gây ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt, sản xuất của các địa phương trải dài trên tuyến đường điện huyết mạch này.